Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Nghệ An phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Anh Sơn.
Tổ chức lễ cầu siêu các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang Quốc tế Việt Lào.
Đồng chí Uông Chu Lưu, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Cùng đông đảo nhân dân trong vùng và các địa bàn lân cận đã đến dự.
Buổi lễ diễn ra với các nghi thức truyền thống gồm dâng hương, dâng hoa lên đài tưởng niệm, lễ cầu siêu.
Cũng tại đây, các đại biểu đã thực hiện nghi thức dâng hương kính bái anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, các anh hùng liệt sĩ.
Nghĩa trang liệt sĩ quốc tế Việt Lào là nơi tập trung các phần mộ của hơn 11.000 cán bộ.
Chiến sĩ tình nguyện và chuyên gia Việt Nam hy sinh trên các chiến trường Lào.
Trong đó khoảng 6.900 phần mộ chưa rõ tên, quê quán và 570 mộ có tên nhưng chưa rõ quê quán.